Sáng ngày 14 tháng 11, Ban Thường trực Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng tổ chức hội nghị tuyên dương các điển hình tiên tiến.
Thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh và trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc năm 2019.
Mặt trận các cấp trên địa bàn thành phố đã xây dựng 112 mô hình điểm để nhân rộng ở hơn 1.200 khu dân cư.
Tiêu biểu như mô hình khu dân cư thân thiện với môi trường, tuyến phố văn minh, vỉa hè thông thoáng, đoạn đường an toàn xanh sạch đẹp.
Dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao bằng khen cho ba doanh nghiệp có nhiều đóng góp cho quỹ vì người nghèo của thành phố.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng cũng đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và trao hơn 150 bằng khen cho các tập thể và cá nhân trên địa bàn có thành tích trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, tháng cao điểm vì người nghèo.